Hải đội 2 Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An đã kịp thời cứu nạn và đưa một thuyền viên bị nạn.
Khi đang đánh bắt cá trên biển vào bờ để cấp cứu khẩn cấp.
Trước đó vào lúc 19 h ngày 23 tháng 12, tàu cá mang số hiệu 9991 TS do ông Ngô Trí Đông làm thuyền trưởng.
Cùng 9 ngư dân khi đang khai thác hải sản tại khu vực cách cửa hội về phía bắc khoảng 44 hải lý.
Thì thuyền viên Đồng Xuân Thủy không may bị tai nạn lao động, rơi từ trên cabin xuống bong tàu.
Bất tỉnh, nguy hiểm đến tính mạng. Thuyền trưởng Đông đã phát tín hiệu xin cứu nạn khẩn cấp.
Nhận được tin báo, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Nghệ An đã điều động cán bộ chiến sĩ Hải đội 2.
Cùng phương tiện ra cứu nạn. Sau khi tiến hành công tác sơ cứu ban đầu.
Thuyền viên bị nạn đã được đưa vào bờ và chuyển lên tuyến trên để tiếp tục điều trị.